Chiều ngày 15 tháng 7, đoàn kiểm tra số 1 của Ban Chỉ đạo Trung ương về tổng kết 10 năm thực hiện quyết định số 290 của Bộ Chính trị khóa 10.
Về việc ban hành quy chế công tác dân vận của hệ thống chính trị đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội.
Phát biểu tại cuộc làm việc, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội cho biết.
Hà Nội đã triển khai thực hiện 6 nhiệm vụ về công tác dân vận theo quyết định số 290 trên địa bàn thành phố bài bản và đạt được kết quả khá toàn diện.
Nhiệm vụ trọng tâm trong công tác dân vận của Đảng bộ thành phố khóa tới sẽ nghiên cứu để ban hành một số nghị quyết chuyên đề sâu hơn về công tác dân vận.
Đánh giá cao kết quả nổi bật của Thành ủy Hà Nội trong thời gian qua, đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương đề nghị.
Hà Nội cần tiếp tục đưa việc thực hiện nghị quyết số 290 ngày càng đi vào thực chất hơn và đem lại hiệu quả trong phục vụ người dân.
Đồng thời nhận thức sâu sắc hơn đối với công tác dân vận, đặc biệt cả hệ thống chính trị phải tham gia vào công tác dân vận.